Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 36 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Ngày qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc tính đến 18 h ngày 22 tháng 5.
Đã có thêm một bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 2 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 267 ca.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 48 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov 2 là 6 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.744 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 266 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là bảy bốn trăm linh.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 6.752 người.